Nhằm chuẩn bị cho vụ trồng rừng năm 2019, các công ty lâm nghiệp, cơ sở tư nhân trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đang tập trung làm bầu, gieo ươm cây giống với mong muốn cây giống bảo đảm chất lượng.
Bởi thực tế, nhiều năm trở lại đây, một phần do cây giống không bảo đảm chất lượng khiến cho nhiều hecta rừng trồng 1 đến 2 năm tuổi của người dân đã bị chết, gây thiệt hại đến kinh tế.
Toàn tỉnh Tuyên Quang hiện có 23 cơ sở gieo ươm giống cây lâm nghiệp. Các vườn ươm này đáp ứng khoảng 90% lượng cây giống phục vụ nhu cầu trồng rừng của tỉnh.
Các cơ sở vẫn chủ yếu nhân giống bằng hình thức giâm hom cành hoặc gieo ươm từ hạt, nhiều cơ sở sử dụng nguồn hom không rõ nguồn gốc dẫn đến lượng giống phục vụ trồng rừng sản xuất không đảm bảo chất lượng.
Bên cạnh đó, mấy năm gần đây, tình trạng một số cơ sở nhỏ lẻ, hộ gia đình nhập giống cây ở các tỉnh khác về bán gây khó khăn trong công tác quản lý chất lượng.
Để bảo đảm chất lượng rừng trồng, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang khuyến cáo các doanh nghiệp, người làm rừng cần tìm đến cơ sở được cấp phép để mua cây giống, tuyệt đối không mua cây trôi nổi không có nguồn gốc rõ ràng trên thị trường.